Nhằm nâng cao kỹ năng chiến thuật và hiệu quả phối hợp trong công tác chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ giữa các hộ gia đình trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngày 15 tháng 5, tỉnh Ninh Bình tổ chức hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy năm 2024.
Tham gia hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tỉnh Ninh Bình có 8 đội tuyển.
Đại diện cho 8 huyện thành phố với trên 100 vận động viên.
Các đội tuyển đã tranh tài thi đấu sôi nổi ở hai phần thi, lý thuyết và thực hành.
Trong đó, phần lý thuyết, các đội tham gia trả lời câu hỏi về những kiến thức, kỹ năng cơ bản.
Trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong sản xuất kinh doanh và sinh hoạt tại hộ gia đình.
Phần thực hành với đội hình phối hợp của các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Xin mời đại biểu Ngô Xuân Hoàng đã đặt lên.
Tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho đội tuyển huyện Yên Mô.
Giải nhì thuộc về đội tuyển huyện Kim Sơn, đồng giải ba thuộc về đội tuyển huyện Hoa Lư và huyện Nho Quan.
Ngày 15 tháng 5, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Liên bang Nga.
Tổ chức buổi tọa đàm Hợp tác Việt Nam Nga trong bối cảnh quốc tế mới.
Các đại biểu nhận định trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường.
Việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam cũng thuộc nhóm đầu thế giới với môi trường pháp lý.
Hội nhập quốc tế, tuân thủ các định chế quốc tế, bảo đảm ổn định chính trị xã hội.
Vì vậy, Việt Nam là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư các nước, trong đó có các doanh nghiệp Nga.
Đặc biệt, với truyền thống hữu nghị và ngoại giao, sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân và doanh nghiệp hai nước.
Trong đó có các thế hệ lưu học sinh, sinh viên, nhà khoa học Việt Nam đã từng học tập, làm việc tại Nga.
Với tình yêu văn hóa, đất nước, con người Nga cũng đã và đang tạo ra nguồn năng lượng, cảm hứng tích cực.
Trong các lĩnh vực hợp tác truyền thống giữa hai nước, trong đó có cộng đồng doanh nghiệp, cũng như mở ra những cơ hội mới.
Sáng ngày 15 tháng 5.
Thành ủy Hải Phòng tổ chức hội nghị đánh giá tình hình thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Năm 2023-2024, biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục đưa việc học tập và làm theo Bác thực sự trở thành động lực tinh thần, khơi dậy ý chí tự lực tự cường.
để tiếp tục đưa việc học tập và làm theo tư tưởng khơi dậy ý chí tự cường khát vọng
để tiếp tục đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh
Điển hình tiên tiến, các tấm gương người tốt việc tốt trong học tập và làm theo Bác. Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tặng bằng khen cho một tập thể, hai cá nhân.
Thành phố Hải Phòng tặng bằng khen cho 37 tập thể, 59 cá nhân có thành tích trong việc thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2023. Ngày 15 tháng 5, ngài Andreas Carlson, Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng và Nhà ở Thụy Điển.
Cùng các doanh nghiệp Thụy Điển đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng mong muốn ngài Andreas Carlson.
Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng và Nhà ở Thụy Điển làm cầu nối, phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Giữa các đối tác Thụy Điển và thành phố Đà Nẵng trong các lĩnh vực như du lịch, môi trường và phát.
Triển cơ sở hạ tầng, chính quyền thành phố sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Thụy.
Điển đầu tư kinh doanh tại Đà Nẵng. Bày tỏ ấn tượng trước sự phát triển của Đà Nẵng.
Ngài Andreas Carlson cho biết, mục đích chuyến thăm làm việc lần này của đoàn là tìm hiểu.
Trao đổi cơ hội hợp tác trong lĩnh vực phát triển hạ tầng chiến lược thông minh và bền vững.
Từ đó thúc đẩy kết nối hợp tác giữa Thụy Điển và thành phố Đà Nẵng. Đây là lĩnh vực tiềm năng.
Để hai bên cùng nhau hợp tác phát triển, góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Thụy Điển và Việt Nam.
Thực hiện đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao và phát thải thấp.
Gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030.
Định hướng thành phố Cần Thơ đến năm 2025 sẽ xây dựng được vùng sản xuất lúa chuyên canh chất lượng cao.
Với quy mô diện tích 38.000 ha và đến năm 2030 đạt 48.000 ha.
Các địa phương được chọn để thực hiện đề án là huyện Vĩnh Thạnh, Cờ Đỏ và huyện Thới Lai.
Đến năm 2025, vùng chuyên canh sản xuất lúa chất lượng cao và phát thải thấp.
Sẽ thực hiện giảm lượng giống gieo xạ xuống còn 80 đến 100 kg trên hecta.
Giảm 20% lượng phân bón hóa học và thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc hóa học.
Giảm 20% lượng nước tưới so với canh tác truyền thống.
Đến năm 2030, giảm lượng giống gieo xạ xuống dưới 70 kg trên hecta.
Giảm 30% lượng phân bón hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Đến năm 2030, 100% diện tích áp dụng một trong các quy trình canh tác bền vững như một phải năm giảm.
Tưới tiêu xen kẽ và các tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp tốt được chứng nhận GAP và tương đương.
Và được cấp mã số vùng trồng.
Diện tích vùng chuyên canh lúa có liên kết giữa doanh nghiệp với tổ hợp tác.
Hợp tác xã hoặc các tổ chức của nông dân trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Ngày 15 tháng 5, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm phối hợp với Hội Lương thực Thực phẩm.
Tp hcm tổ chức lễ khai mạc triển lãm quốc tế ngành lương thực thực phẩm Tp hcm năm 2024.
Với chủ đề kết nối giá trị cùng phát triển, triển lãm có 500 gian hàng đến từ hơn 400 doanh nghiệp.
Quy tụ những thương hiệu hàng đầu trong lĩnh vực lương thực thực phẩm của thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành tham gia trưng bày và giới thiệu các sản phẩm thuộc nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm dạng thô, sơ chế.
Nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm được chế biến sâu, nhóm sản phẩm đồ uống, nhóm nguyên phụ liệu dùng trong công nghiệp chế biến thực phẩm.
Nhóm máy móc thiết bị sản xuất, đóng gói, bảo quản, nhóm sản phẩm tự nhiên, xanh, bền vững và các nhóm ngành liên quan.
Ngoài ra, trong khuôn khổ triển lãm nhằm hỗ trợ doanh nghiệp cập nhật thông tin mới nhất về xu hướng trong sản xuất, tiêu dùng và định hướng thị trường xuất khẩu tiềm năng.
Hỗ trợ doanh nghiệp tìm kiếm đối tác và mở rộng mạng lưới phân phối và tiêu thụ sản phẩm.
Chương trình sẽ tổ chức một chuỗi các hoạt động bên lề như các hội thảo chuyên đề.
Chương trình kết nối giao thương trực tiếp và trực tuyến với các nhà mua hàng trong nước và quốc tế.
Chiều ngày 15 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ tổng kết Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội.
Và xuất quân đoàn thể thao thành phố Hà Nội tham dự Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 10 năm 2024.
Sau 2 tháng thi đấu với nhiều kỷ lục được thiết lập.
Ban tổ chức Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội đã cử 892 vận động viên xuất sắc tham dự Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc năm 2024.
Điểm lại những dấu ấn của kỳ hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội lần thứ 10 năm 2024.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Vũ Thu Hà.
Ban chỉ đạo hội khỏe khẳng định.
Thành công của Hội khỏe có sự chỉ đạo quyết liệt, sâu sát của Bộ Giáo dục và Đào tạo, của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở.
Tại buổi lễ, ban tổ chức trao tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cho các tập thể cá nhân, các vận động viên có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức và thi đấu tại Hội khỏe Phù Đổng thành phố Hà Nội lần thứ 10 năm 2024.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Nguyễn Thị Tuyến.
Đã trao cờ xuất quân cho đoàn vận động viên thành phố Hà Nội tham gia thi đấu Hội khỏe Phù Đổng cấp khu vực và cấp toàn quốc.
Chiều ngày 15 tháng 5 tại đền thờ Quốc tổ Lạc Long Quân thuộc đền Nội Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Cội Nguồn và Tôn vinh Hùng Vương đã tổ chức lễ ra mắt.
Trung tâm đã hội tụ nhiều chuyên gia hàng đầu về lịch sử, khảo cổ của Việt Nam.
Kế thừa và phát huy cội nguồn văn hóa Việt Nam và từng bước hiện thực hóa dự án đường vào Vương quốc Vua Hùng trên không gian thực tế ảo vào năm 2000.
Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Cội nguồn và Tôn vinh Hùng Vương được thành lập với mục đích làm rõ hơn lịch sử trước thời đại Hùng Vương.
Qua những chân dung huyền sử Hương Vân Cái Bồ Tát, tức là Phật Mẫu Việt, Kinh Dương Vương, Lạc Long Quân, Hùng Vương.
Cũng như góp phần giáo dục truyền thống lịch sử, cổ vũ tinh thần yêu nước của các thế hệ người Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ ra mắt, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, giám đốc trung tâm khẳng định việc tôn vinh truyền bá lịch sử và văn hóa cội nguồn của dân tộc.
Trong đời sống đương đại rất quan trọng và có ý nghĩa, góp phần khẳng định giá trị tâm linh Việt, văn hóa Việt, đạo đức Việt trong bối cảnh hội nhập toàn diện với thế giới.
Trung tâm sẽ thực hiện nhiều phương thức xã hội hóa văn hóa, nguyện cùng người Việt trong và ngoài nước tôn vinh văn hóa vật thể, phi vật thể có giá trị từ thời tiền sử của dân tộc.
Dân tộc Pà Thẻn là một trong những dân tộc thiểu số ít người trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang. Họ sinh sống chủ yếu ở các huyện Lâm Bình, Chiêm Hóa.
Nhắc đến bản sắc văn hóa dân tộc Pà Thẻn thì không thể không nhắc đến bộ trang phục của người phụ nữ. Màu đỏ chủ đạo được ví như màu của con chim lửa, màu của ánh sáng.
Bộ trang phục không chỉ thể hiện sự khéo léo của người phụ nữ mà còn là niềm tự hào của dân tộc Bà Thẻn.
Bộ trang phục của phụ nữ Pà Thẻn có sắc đỏ là chủ đạo, tượng trưng cho ánh lửa, thể hiện niềm tin hy vọng vào tương lai tươi sáng.
Một bộ trang phục của người phụ nữ Pà Thẻn đầy đủ gồm rất nhiều chi tiết: khăn áo, thắt lưng, váy, yếm. Nữ giới thường để tóc dài vấn khăn quanh đầu.
Hai đầu khăn có đính chùm tua rua màu vàng.
Đỏ trông rất đẹp và lạ mắt.
Với một thiếu nữ Pà Thẻn trưởng thành chuẩn bị đi lấy chồng.
Thì phải tự tay mình thêu dệt được một.
Bộ khăn váy áo để về nhà chồng.
Vì vậy, trang phục không chỉ là chuyện ăn mặc mà còn đánh dấu sự trưởng thành của người con gái mới lớn.
Là truyền thống trong mỗi gia đình khi tự dệt và thêu may từng chi tiết.
Để bảo tồn, gìn giữ được những bộ trang phục truyền thống.
Những lớp học dệt đã được mở tại địa phương và thu hút được nhiều phụ nữ Pà Thẻn tham gia.
Năm nay mới lần đầu tiên được học lớp dệt.
Nên là tôi cũng rất là mong là.
Mình qua lớp này tự dệt cho mình bộ quần áo Pà Thẻn cho mình tự mặc.
Hàng năm là bà con là cũng tự học với các nghệ nhân đã có kinh nghiệm và đã dệt thành thạo.
Cũng như là các cái thêu của bà con.
Thì hiện nay là chúng tôi đã được quan tâm.
Việc bảo tồn và phát triển được nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Không chỉ giúp dân tộc Pà Thẻn giữ gìn được giá trị văn hóa.
Mà còn tạo điều kiện để.
Phát triển du lịch cũng như tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Theo bài viết trên báo Nhân dân.
Việc cơ quan quản lý Hàn Quốc sắp ra các phán quyết cuối cùng thuế chống bán phá giá gỗ ván ép.
Với sự chênh lệch mức thuế biên độ giao động từ 4,2 đến 13,5.
Đang gây nhiều khó khăn cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu mặt hàng này.
Thậm chí, hàng trăm doanh nghiệp phải đối mặt với nguy cơ đóng cửa.
Như vậy, công nhân của các doanh nghiệp này sẽ mất việc làm.
Các nhà cung cấp nguyên vật liệu cũng sẽ phải dừng hoạt động.
Rừng không được trồng mới do không có đầu ra và toàn bộ chuỗi cung ứng trồng rừng.
Chế biến lâm sản sẽ bị ngắt quãng.
Dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đang được lấy ý kiến rộng rãi.
Theo ghi nhận trên báo Lao động.
Một trong những vấn đề được đông đảo người dân quan tâm vẫn là câu chuyện.
Phương án rút bảo hiểm xã hội một lần như thế nào là hợp lý nhất?
Còn theo các đại biểu Quốc hội.
Cần có các chính sách để thu hút và giữ chân người lao động ở lại hệ thống bảo hiểm xã hội.
Cũng như cần nghiên cứu để có lộ trình áp dụng phù hợp.
Tránh gây sốc về chính sách đối với người lao động.
Có thể khiến cho người lao động ồ ạt rút bảo hiểm xã hội một lần.
Tiêm ẩn nguy cơ mất ổn định xã hội.
Cho vay theo chuỗi giá trị được các chuyên gia đánh giá là chiến lược tín dụng hiệu quả.
Cho ngành nông nghiệp phát triển bền vững.
Là xu hướng để phát triển nền nông nghiệp hiện đại, nông nghiệp xanh.
Song bài viết trên báo Đại đoàn kết cho rằng.
Vốn vay cho nông nghiệp xanh vẫn đang tồn tại khá nhiều rào cản.
Đại diện một số hợp tác xã cho biết.
Dù đã có nhiều ưu tiên, nhưng vấn đề tiếp cận vốn ngân hàng trong nông nghiệp hiện nay.
Vẫn còn nhiều vướng mắc.
Nhiều nông dân chưa tiếp cận được tín dụng do thủ tục rơm rà.
Do các ngân hàng yêu cầu tài sản bảo đảm thế chấp.
Vì vậy, rất khó có thể vay được nguồn vốn lớn để phục vụ cho sản xuất.
Theo ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị, thời gian qua,
Dư luận có nhiều ý kiến trái chiều về sự cần thiết của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với cơ quan nhà nước cho rằng vẫn cần tồn tại.
Còn phía doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu và người tiêu dùng.
Nhiều chuyên gia kinh tế lại khẳng định không nên tồn tại.
Bởi thời gian qua, quỹ không trích chi nhiều kỳ nhưng thị trường vẫn ổn định.
Trong khi đó, quản lý quỹ, doanh nghiệp đầu mối rất vất vả trong kiểm kê sản lượng xuất bán.
Bảo đảm tính minh bạch, trích chi quỹ, số liệu thống kê khi bị thanh tra kiểm tra.
Do đó nên xóa bỏ quỹ này để thị trường xăng dầu trong nước vận hành theo cơ chế thị trường.
Và tiệm cận dần với giá xăng dầu thế giới. Chuyển sang thông tin trên báo Tiền Phong.
Sau khi sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã phường.
Dự kiến Hà Nội sẽ dôi dư khoảng 1.031 cán bộ công chức.
Và thành phố đã đưa ra lộ trình 5 năm để giải quyết số cán bộ dôi dư sau khi sắp xếp.
Theo đó, với cán bộ công chức đủ tiêu chuẩn điều kiện.
Sẽ bố trí thêm cán bộ mới thực hiện điều động sang xã phường còn chỉ tiêu.
Trường hợp dôi dư không bố trí sắp xếp được thì động viên nghỉ hưu trước tuổi hoặc thôi việc.
Đối với cán bộ công chức cấp xã không đủ điều kiện về trình độ chuyên môn.
Sẽ bố trí sang chức danh hoạt động không chuyên trách cấp xã, tổ dân phố.
Ngoài ra, sẽ giải quyết tinh giản biên chế hoặc cho thôi việc theo nguyện vọng là 184 người.
Số người bị ung thư ở Việt Nam tăng cao.
Theo bài viết trên báo Tuổi Trẻ, bên cạnh việc tìm giải pháp để ngăn chặn căn bệnh này.
Thì trước mắt cần phải tăng cường mạng lưới điều trị.
Tránh quá tải cho các bệnh viện tuyến trên cũng như là thêm vất vả cho bệnh nhân.
Hiện nay, các bệnh viện trong thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực phối hợp với các bệnh viện thuộc 13 tỉnh.
Hành vùng đồng bằng sông Cửu Long, 15 tỉnh miền Đông Nam Bộ, 5 tỉnh vùng Đông Nam Bộ.
Và 5 tỉnh vùng Tây Nguyên để triển khai các hoạt động chuyển giao kỹ thuật, đào tạo nhân lực cho các tỉnh.
Nhằm nâng cao năng lực điều trị bệnh lý ung thư nói riêng và các bệnh lý khác nói chung.
Để có thể đáp ứng được nhu cầu điều trị bệnh của người dân tại các địa phương.
Khi cơ hội tuyển sinh vào lớp 10 công lập chỉ là cánh cửa hẹp.
Nhiều phụ huynh quyết định chọn trường ngoài công lập cho con.
Tuy nhiên, theo phản ánh trên báo Thời Nay, không chỉ vấn đề học phí cao mà nhiều trường tuyển sinh.
Khi điều kiện chưa bảo đảm khiến cho phụ huynh lo lắng.
Một số chuyên gia giáo dục cũng khuyến cáo phụ huynh cần phải tỉnh táo trước thông tin quảng cáo.
Của các trường ngoài công lập. Nếu cho con theo học tại những trường không đủ điều kiện tuyển sinh.
Dẫn đến không đủ kinh phí để hoạt động sẽ khiến quyền lợi của học sinh bị ảnh hưởng.
Như phải dừng học hoặc kết thúc học sớm để chuyển sang trường khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.